Tính đến thời điểm hiện tại, trận lũ ống lũ quét qua địa bàn huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã làm 4 người chết và 10 người mất tích.
Công cuộc tìm kiếm người mất tích vẫn đang được các lực lượng khẩn trương tiến hành trong suốt nhiều ngày qua.
Với nhiều gia đình, những ngày vừa qua là một chuỗi ngày mòn mỏi và đau thương khi ngóng chờ và đi tìm kiếm người thân bị mất tích.
công cuộc tìm kiếm người mất tích vẫn đang được các lực lượng khẩn trương tiến hành trong suốt nhiều ngày qua
Mặt ông Kiểm cùng những người trong gia đình. Người nhà cũng huy động anh em đến đây tìm kiếm hôm nay là hôm thứ ba rồi nhưng mà chưa thấy tin tức gì của cháu chúng tôi.
Còn đây là gia đình chị Cứ Thị Sầu, xã Kim Nội, huyện Mù Cang Chải.
Suốt mấy ngày qua, chị ngóng chờ tin tức của chồng mình là anh Giàng A Hù.
Từng ngày tìm kiếm là từng ấy ngày chị vật lộn với những nỗi lo sợ, đau đớn.
Đến sáng ngày 5 tháng 8, khi lực lượng chức năng thông báo.
Tìm thấy thi thể là anh Giàng A Hù.
Mọi sự chờ đợi, những nỗi đau của chị và các con bao ngày qua đã bật thành những tiếng nấc nghẹn.
Toàn bộ gia tài bao năm gây dựng bị cuốn trôi.
Nay khi tìm lại được thi thể chồng, đến ngôi nhà để làm hậu sự cho anh cũng không có.
Hoàn cảnh của gia đình chị khiến nhiều người không cầm được nước mắt.
Đến thời điểm hiện tại, tỉnh Yên Bái vẫn còn 10 người mất tích.
Hiện các lực lượng chức năng vẫn đang tăng cường rà soát.
Và bằng mọi giá phải tìm được những người bị mất tích sau lũ.
Cái hồ này là mới hình thành, thế nên là xuồng và thuyền chúng tôi không có.
Thế nên là chúng tôi chỉ sử dụng bè mảng bằng tre.
Thế và chúng tôi xác định là từ nay trong vòng từ nay cho đến khoảng 5 ngày nữa.
Là chúng tôi sẽ cố gắng là luôn luôn là tìm ở trên bơi để tìm ở trên cái mặt hồ này.
Đối với các lực lượng cứu hộ cứu nạn thì chúng tôi cũng đã triển khai trên tất cả các địa bàn.
Mà có cái ảnh hưởng của lũ lụt cũng như là dùng sử dụng tất cả các cái nguồn lực về con người rồi trang thiết bị.
Thế thì ưu tiên hàng đầu của chúng tôi là tìm kiếm cứu nạn những người còn đang bị mất tích.
cơn lũ lụt là một loại lũ lụt
Đã đi qua, nhưng những nỗi đau mất người thân vẫn ở lại biết bao gia đình.
Nhưng cũng còn đó bao nhiêu hy vọng rằng tìm được các nạn nhân mất tích hay có người may mắn thoát nạn.
Người dân huyện Mù Cang Chải, Yên Bái đang cần lắm những sự sẻ chia và hỗ trợ của cộng đồng.
Để sớm ổn định cuộc sống, xoa dịu những mất mát lớn lao này.